Các tổ chức không gian. Tác phẩm kiến trúc đương nhiên là sự kết tinh trí tuệ, cảm xúc, óc sáng tạo của người kiến trúc sư, và đây là một nghề đòi hỏi rất nhiều ở người theo đuổi.
Ở Việt Nam dưới thời Dân Chủ Cộng Hòa, ngay từ năm 1961 đã có những lớp đào tạo kiến trúc sư đầu tiên, khi ấy thuộc trường Đại học Bách Khoa.
Nhưng phải đến năm 1969, Trường Đại học Kiến trúc Hà Nội mới chính thức được thành lập, trở thành một trung tâm đào tạo kiến trúc sư lâu đời nhất và có truyền thống nhất nước.
Các kiến trúc sư Việt Nam ở mọi thời điểm và mọi vùng miền đã có nhiều đóng góp lớn vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Nhưng hiện tại, trong bối cảnh hội nhập quốc tế, chất lượng hành nghề kiến trúc sư một lần nữa được đặt ra.
Thưa quý vị và các bạn, về kiến trúc Việt Nam hiện nay có thể khẳng định rằng trong bối cảnh mà đất nước ta đang hội nhập quốc tế một cách rất mạnh mẽ, cũng như là trong bối cảnh mà luật kiến trúc sắp sửa được ban hành.
Và trên thực tế từ nhiều năm nay, các kiến trúc sư Việt Nam cũng phải chịu sự cạnh tranh của rất nhiều công ty tư vấn nước ngoài có mặt tại Việt Nam.
Thì rõ ràng là cái vấn đề về chất lượng hành nghề kiến trúc sư ở Việt Nam cũng như là chất lượng của nền kiến trúc Việt Nam nói chung đang được đặt ra một cách hết sức cấp thiết.
Và theo quan điểm của chúng tôi thì vấn đề này lại liên quan.
Tới một vấn đề quan trọng không kém là vấn đề đào tạo các kiến trúc sư.
Và trong câu chuyện ấy thì ở đây có trường Đại học Kiến trúc Hà Nội là đơn vị có truyền thống lâu đời nhất và lớn nhất về đào tạo kiến trúc sư ở Việt Nam.
Chúng tôi đã mời tới hai đại diện của trường Đại học Kiến trúc Hà Nội để có thể cùng bàn về cái chủ đề này.
Và sau đây xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự có mặt của Phó giáo sư Tiến sĩ Kiến trúc sư Lê.
Quân, hiệu trưởng trường Đại học Kiến trúc Hà Nội.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi của chương trình Góc nhìn Văn hóa ngày hôm nay là tiến sĩ kiến trúc sư Vương Hải Long, trưởng khoa kiến trúc thuộc Trường Đại học Kiến trúc Hà Nội.
Vâng, thưa hai vị khách mời của chương trình, để bắt đầu cuộc trao đổi của chúng ta ngày hôm nay ấy,
Thì tôi nghĩ rằng có thể cái nội dung đầu tiên mà ta cần quan tâm ấy là có một cái nhìn, dù là khái quát tương đối, về cái chất lượng của nền kiến trúc Việt Nam trong nhiều năm nay.
Việt Nam đang bước vào một cái thời kỳ hội nhập một cách rất là mạnh mẽ và có thể nói rằng là tốc độ phát triển đô thị của Việt Nam là một trong những cái tốc độ phát triển đô thị nhanh nhất của khu vực.
Và cũng là một cái tốc độ phát triển với tốc độ rất nhanh của thế giới.
Với một cái sự phát triển rất là nóng của các cái đô thị thì chúng ta cũng sẽ gặp phải rất là nhiều những cái thách thức.
Nhưng bên cạnh đấy thì không ít thành tựu.
Với một cái sự phát triển, với một cái tốc độ phát triển mà chúng ta cũng thấy.
Rằng là kiến trúc cũng đang từng ngày thở cùng với xã hội, cùng với lại cả sự phát triển của nền kinh tế xã hội, cùng với lại cả một cái thời kỳ hiện đại hóa của đất nước.
Nhưng trước mắt của nền kiến trúc Việt Nam có rất nhiều thách thức.
Thách thức của một cái nền kiến trúc có bản sắc hay là không.
Thách thức của một cái nền kiến trúc có khả năng hội nhập quốc tế hay là không.
Thách thức của một cái nền kiến trúc Việt Nam mà có hiện đại không?
Có phù hợp với lại.
Cả cái tốc độ phát triển của cách mạng khoa công nghệ của cái thời kỳ mới không?
Với những cái đô thị thông minh, với những thành phố thông minh, với những ngôi nhà thông minh, với những cái sản phẩm mà ở đấy tích hợp rất là nhiều những cái yếu tố của nghệ thuật cũng như là của cái nền khoa học công nghệ đương đại.
Nền kiến trúc của chúng ta là đã có một cái bề dày truyền thống phát triển và nó trải dài, trải rộng.
Bên cạnh những cái điều thầy Quân vừa chia sẻ.
Thì chúng ta cũng phải nhìn nhận là có rất nhiều.
Những cái đương đặt ra cho bản thân các kiến trúc sư của chúng ta.
Cũng như bản thân các nhà quản lý, các lãnh đạo cũng phải xem xét và nhìn nhận lại.
Vì chúng ta đương là một cái mảnh đất mà đô thị hóa đương phát triển rất là nhanh.
Với cái tốc độ nhanh như thế mà nếu như chúng ta không có những cái sự kiểm soát.
Hoặc không có sự cân nhắc cẩn thận.
Thì một là chúng ta sẽ bị phát triển nóng và nó sẽ phá vỡ và để lại những cái.
Có thể là những cái hậu quả rất là lâu dài trong về sau này.
Đấy là một vấn đề.
Vấn đề thứ hai là trong một cái thế giới hội nhập.
Thì bản thân là sẽ có sự giao thoa.
Kiến trúc sư Việt Nam cũng có thể đi ra công tác làm việc.
Hợp tác với kiến trúc sư nước ngoài.
Và ngược lại, nếu như chúng ta không chuẩn bị những cái sự chất lượng.
Thì bản thân các kiến trúc sư nước ngoài về.
Và kiến trúc sư chúng ta sẽ được gọi là thua.
Trên chính ở sân nhà.
Tất cả những điều này thì đã đòi hỏi.
Và đặt ra thì không chỉ là các kiến trúc sư.
Và bản thân ở trong các cơ sở đào tạo.
Bản thân chúng tôi cũng đã nhìn nhận những câu chuyện đấy.
Gần đây thì đã có những cái chương trình dự án hợp tác.
Nằm trong diễn đàn châu Á Thái Bình Dương.
Và trong một cái nhánh, một cái tiểu ban.
Thì các kiến trúc sư của các nước ASEAN.
Là họ cũng ngồi bàn.
Ngồi với nhau.
Và tất cả các cơ sở đào tạo.
Kiến trúc sư cũng đều đương là muốn có một cái sự chia sẻ.
Để làm sao có một cái sự hợp tác.
Và cùng phát triển.
Để nó mang lại một cái nền kiến trúc.
Có thể gọi là phát triển một cách bền vững.
Ít nhất trong khu vực ASEAN.
Và rộng hơn nữa là có thể ra thế giới.
Vâng, tôi nghĩ rằng từ tất cả những cái gì mà Phó giáo sư tiến sĩ.
Kiến trúc sư Lê Quân.
Cũng như là tiến sĩ kiến trúc sư Vương Hải Long đã cho biết.
Từ thực tế của sự phát triển kiến trúc Việt Nam.
Trong nhiều năm trở lại đây ấy.
Thì vấn đề thứ hai mà chúng ta cần thiết.
Và bắt buộc phải đặt ra.
Là trong câu chuyện đấy.
Thì cái vai trò của đào tạo thế nào ạ?
Có thể nói rằng là.
Đối với lại cả cái việc công tác đào tạo kiến trúc sư.
Thì trường Đại học Kiến trúc Hà Nội.
Chúng tôi cũng luôn luôn tự hào.
Là một trong những cái cơ sở đào tạo công lập.
Mà có thể lớn nhất.
Có truyền thống nhất tại Việt Nam.
Cho đến thời điểm này.
Và chúng tôi thực sự rất là hiểu rất là rõ.
Trách nhiệm xã hội.
Đối với lại cả công tác đào tạo kiến trúc sư.
Phải nói rằng là.
Cái đào tạo kiến trúc sư.
Cũng là một trong những cái đào tạo mà.
Rất là mất công sức.
Cũng như là.
Cũng không dễ dàng.
Cho đến nay.
Thì cái lực lượng.
Mà cái số lượng sinh viên học.
Chuyên ngành kiến trúc cũng sẽ rất là đông.
Và thực tế.
Cho thấy rằng là.
Cái tốc độ phát triển của cái xã hội.
Tốc độ phát triển của cái.
Ngành xây dựng.
Cũng như là đô thị hóa tại Việt Nam.
Nó cũng sẽ thu hút cái lực lượng.
Cả anh em làm kiến trúc.
Cũng rất là đông.
Và cho đến thời điểm này.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là.
Sinh viên học kiến trúc rất là.
Rất là đông.
Và với rất là nhiều các cơ sở đào tạo khác nhau.
Chúng tôi cũng thấy rằng.
Là ở mỗi cái cơ sở đào tạo.
Thì cũng đều xác định những cái sứ mệnh.
Những cái tầm nhìn.
Và những cái giá trị cốt lõi nhất định.
Và chính cái tầm nhìn.
Những cái hệ thống giá trị cốt lõi này.
Sẽ xác lập cái vị trí.
Cũng như là cái thể hiện cái trách nhiệm xã hội.
Cũng như là cái định hướng phát triển.
Của cái môi trường đào tạo đó.
Thích ứng với lại cả sự phát triển của xã hội nói chung.
Tôi muốn hỏi một câu có tính chất cụ thể một chút ấy.
Với tư cách là người làm đào tạo.
Người quản lý một đơn vị đào tạo lớn nhất.
Và có truyền thống nhất về đào tạo kiến trúc ở Việt Nam.
Thì ông tự thấy là.
Cái đầu tư cho việc đào tạo kiến trúc sư.
Nó đã ở mức đủ hay chưa?
Thực ra đối với lại cả công tác mà đào tạo kiến trúc sư ấy.
So với lại cả các ngành đào tạo khác.
Là có thể thấy rằng là khá tốn kém.
Và cũng khá là phải mất công.
Vì vậy cho nên ý, là thường ở nước ngoài.
Ở một số tất cả các trường đại học đào tạo ở nước ngoài.
Thì cái.
Để mà học kiến trúc ấy.
Thì phải nói rằng là khá là khó khăn.
Bởi vì cái chi phí của nó cũng sẽ rất là lớn.
Và thứ hai là.
Sau khi mà cái cùng với cả mức chi phí đấy.
Thì cái mức mà.
Trong quá trình hành nghề.
Thì nó cũng có những cái chi phí.
Thỏa đáng so với cả quy trình đào tạo nói chung.
Thế cho nên là ở Việt Nam ấy.
Chúng ta còn còn rất là nhiều những cái khó khăn.
Tôi chỉ cũng nói ví dụ là đối với lại cả những cái ngành khác.
Thì chúng ta có thư viện.
Chúng ta có bài giảng.
Chúng ta có giảng đường.
Có thầy cô có học liệu.
Thế nhưng mà những học liệu của ngành kiến trúc thì rất là nhiều.
Từ tất cả những cái xưởng thiết kế.
Cho đến những cái hệ thống mô hình.
Cho đến cái hệ thống phòng thí nghiệm.
Cho tất cả những cái.
Chương trình về đào tạo về công nghệ.
Về cái ví dụ như là nói đến nhà ở thông minh.
Thì phải có được hệ thống của cái trang thiết bị thí nghiệm để giảng dạy cho sinh viên.
Nói đến cái hệ thống sáng tác thì phải có hệ thống xưởng mô hình.
Không phải là chỉ có xưởng vẽ mà phải xưởng mô hình.
Và nói đến làm các công tác về thiết kế thì phải có cái hệ thống máy tính.
Với một cái công suất cũng như là cái cấu hình rất là hiện đại.
Thì nó mới thích ứng được, vì kiến trúc luôn luôn thích ứng.
Với cả cái tốc độ phát triển của cái cách mạng khoa học công nghệ.
Luôn luôn cập nhật toàn bộ tất cả những cái yếu tố mới nhất.
Của cái hệ thống của cách mạng khoa học công nghệ.
Cho nên có thể nói rằng đã đầu tư cho cái đào tạo kiến trúc.
Là một cái sự đầu tư mà vừa phải có cái tầm nhìn.
Vừa phải có cái chiều sâu cũng như là phải có một cái sự đầu tư rất là thỏa đáng.
Cho đến thời điểm này thì chúng tôi cũng đang khắc phục.
Rất là nhiều những cái khó khăn để có thể đào tạo được những cái thế hệ kiến trúc sư có chất lượng.
Thế tuy nhiên nói rằng là đã đủ hay chưa thì chúng ta cũng còn phải phấn đấu rất là nhiều.
So với lại cả cái bối cảnh đào tạo chuyên ngành kiến trúc của nước ngoài.
Thì ở Việt Nam còn rất là nhiều điều mà chúng ta còn phải suy ngẫm.
Tôi nhớ cách đây cũng thể là vài hôm.
Tôi có một anh bạn rất là thân thiết.
Anh ấy đã tâm sự là ngày xưa anh đã từng ở quê, anh ấy bước chân xuống.
Và cái ngôi trường đầu tiên theo ước mơ của anh đấy là nguyện vọng thi vào trường Kiến trúc Hà Nội.
Thế nhưng mà sau đó thì được bạn bè chia sẻ.
Và khi sinh viên cũ người ta tâm sự thì anh quyết định anh sẽ ngang.
Vì anh bảo là học kiến trúc là nó tốn kém quá.
Thế cái tốn kém đây thì nó sẽ nằm ở hai phần đấy.
Thứ nhất là về câu chuyện là đối với cơ sở đào tạo.
Thì kiến trúc nó là một cái ngành mà có thể là truyền nghề.
Không thể dạy theo một cách đại trà được.
Về cái lý thuyết chung thì có thể có cái khung.
Thế nhưng mà với mỗi một tư duy, với mỗi một cá tính.
Và chúng ta rất cần những cái sự sáng tạo mang tính cá nhân hay mang tính độc lập.
Thì vậy các thầy cũng không thể dạy một cách đại trà được.
Và phải lựa theo từng nhóm sinh viên, thậm chí là từng con người sinh viên.
Để đưa ra những cái phương thức phù hợp nhất, làm sao để cho cái người sinh viên đấy.
Người ta có một cái cơ hội, có một cái khả năng.
Để phát huy tối đa những cái tư duy hoặc là cái sáng tạo riêng của cá nhân mình.
Về cái thứ hai thì bản thân là kiến trúc trong một cái môi trường mới.
Thì cũng cần đòi hỏi rất nhiều cái trang thiết bị.
Ngày xưa chúng tôi cũng chỉ là những cái bút.
Và một bộ bút là cách đây khoảng tầm 30 năm là tương đương một chỉ vàng.
Các sinh viên có khi phải đến, thậm chí là đến đồ án tốt nghiệp.
Mới đủ tiền mua một bộ ba cây bút.
Nhưng bây giờ nó không phải là những cái bút vẽ đây nữa.
Và nó là những hệ thống máy tính.
Và ngoài ra là cấu hình mạnh và phải có những cái phần mềm.
Đòi hỏi phải có bản quyền.
Thế rồi còn phải có một cái thời gian học để vận hành những cái phần mềm đấy.
Thật ra quả thật thì các em sinh viên ở trong trường với tình yêu.
Cũng đã có những cái sự hết sức nỗ lực.
Ngày 17 tháng 9 năm 2019, Trường Đại học Kiến trúc Hà Nội đã trang trọng tổ chức.
Kỷ niệm 50 năm ngày thành lập trường.
Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm, đáng chú ý là có tới 3 triển lãm trưng bày tác phẩm.
Đồ án thiết kế của các kiến trúc sư, cựu sinh viên khoa kiến trúc.
Và các sinh viên đang còn ngồi trên ghế nhà trường.
Nhìn vào những tác phẩm đồ án này, phần nào đấy ta sẽ thấy được một dòng chảy sáng tạo liên tục.
Giàu cá tính của các thế hệ kiến trúc sư Việt Nam.
Và để có được kết quả ấy, không thể không nhắc tới vai trò của lãnh đạo nhà trường.
Khi đã nỗ lực xây dựng cơ sở vật chất, đổi mới phương pháp đào tạo.
Giúp sinh viên chủ động tiệm cận với những kiến thức và những kỹ năng hành nghề mới.
Đòi hỏi cần phải có của người kiến trúc sư trong một xã hội hội nhập.
Với tư cách một người quan sát khách quan thôi.
Thì tôi thấy rằng các kiến trúc sư ấy, khi mà thực sự hành nghề.
Thì sẽ không chỉ sử dụng cái kỹ năng, kiến thức mà mình đã được học trong trường nữa.
Mà họ sẽ phải liên quan tới rất nhiều câu chuyện khác.
Ví dụ như là cái tương tác với các nhà quản lý, với chính quyền, với các nhà đầu tư.
Rồi thì hợp đồng, rồi thì rất nhiều thứ nữa.
Thế thì những cái đấy trong đào tạo của ta bây giờ là có được chuẩn bị cho sinh viên hay không?
Kiến trúc sư thực ra là một cái người tổ chức không gian liên đới đến rất là nhiều.
Những cái kiến thức, trong đó có cả cái mảng kiến thức về khoa học và tự nhiên.
Cũng như là cái khoa công nghệ, cũng như là cả khoa học xã hội nữa.
Chứ không phải là chỉ có mỗi cái kiến thức chuyên môn đâu.
Vì thực ra thì góc nhìn để mà làm được kiến trúc thì cũng phải nói rằng là cũng phải rất khá là thách thức đấy.
Là bởi vì á, đối với cả những cái ngành nghệ thuật khác, ví dụ như là mỹ thuật.
Ví dụ âm nhạc, ví dụ như là diễn xuất chẳng hạn.
Thì có những thần đồng từ khi còn rất trẻ.
Thế nhưng kiến trúc thì không bao giờ có.
Kiến trúc hầu hết tất cả những cái kiến trúc sư mà thành danh đều ở những cái tuổi ngoài 40 cả. Ở
Điều đấy cho thấy rằng họ cần phải có một cái đủ cái thời gian để tích lũy.
Tích lũy cả về cái kiến thức về khoa học công nghệ, kiến thức cả về cái khoa học xã hội.
Để có thể bước tiếp vào cái môi trường để mà hành nghề.
Mà có thể nói rằng là cái hành trang để chuẩn bị thì phải cọ sát.
Chứ không phải là chỉ có mỗi là chỉ có đọc sách để có được tất cả những câu chuyện đấy.
Cho nên là trong ở trường ấy thì chúng tôi luôn luôn có những hệ thống chương trình khởi nghiệp cho sinh viên.
Bên cạnh cái hệ thống chương trình chính khóa thì sẽ có những hệ thống chương trình mà hỗ trợ cho sinh viên.
Thông qua tất cả các hoạt động ngoại khóa của các câu lạc bộ nữa.
Ở trong trường ấy thì chúng tôi xác định rất rõ là có hai cái mảng kiến thức và kỹ năng.
Kỹ năng này ấy, thì là có cả kỹ năng về chuyên môn và có cả kỹ năng về xã hội.
Mà thành ra vì vậy cho nên ấy là sinh viên nhận thức rất là rõ những cái yếu tố mình cần phải chuẩn bị.
Nếu muốn hành nghề kiến trúc sau khi ra trường.
Một cái yếu tố nữa mà chúng tôi cũng xác định rất là rõ đối với lại cả cái bối cảnh đào tạo hiện tại đương đại.
Là hành nghề kiến trúc bây giờ không phải là chỉ có hành nghề ở Việt Nam.
Bối cảnh của một cái hành nghề kiến trúc bây giờ là hành nghề quốc tế.
Nếu như mà chúng ta không có một cái nỗ lực để có sự hội nhập, không có một cái sự nỗ lực để kết nối.
Cũng như là để vươn ra tầm khu vực và thế giới thì chúng ta cũng sẽ tự cô lập mình và sẽ thua trên sân nhà.
Chính là bản thân trường chúng tôi năm ngoái là đã phải tham gia một cái chương trình gọi là đánh giá chất lượng đào tạo.
Thế và trong tất cả các cái tiêu chí đánh giá.
Thì nó có cái tiêu chí là đánh giá trong.
Tức là những cái phần nội lực của nhà trường, cơ sở vật chất, đội ngũ giảng viên.
Thì nó có một cái tiêu chí nữa rất quan trọng, đó là đánh giá ngoài.
Có thể là phải nhìn nhận là cũng là một điều hạnh phúc và tự hào là các cơ sở tiếp nhận kiến trúc sư.
Từ trường Đại học Hà Nội là đều có những cái nhận xét rất là tốt.
Thứ nhất là về cái số lượng, thứ hai là về yếu tố chất lượng.
Bên cạnh đấy thì có lẽ là tôi cũng thì nhận là trong giai đoạn ngắn thì hiện tại cái nguồn nhân lực về kiến trúc sư là tạm thời đương thiếu.
Giờ này có thể nói trường và khoa kiến trúc là liên tục được các cái công ty tư vấn thiết kế từ lớn cho đến nhỏ đặt hàng là để tuyển chọn các em sinh viên sau khi ra trường.
Có thể là đây là một cái sự nhìn nhận của xã hội, của các cái đơn vị hành nghề về cái nguồn nhân lực của trường và của khoa.
Cũng có thể là tạm thời một giai đoạn trước mắt là nó ngắn. Họ đừng cần nguồn nhân lực. Chúng tôi cũng đừng hiểu cái câu chuyện đấy.
Bên cạnh những cái chuyện mà chúng tôi phải đào tạo cho anh kiến trúc sư ra trường có thể tiệm cận được ngay.
Thì cần phải có rất nhiều những kỹ năng năng hành nghề. Như thầy Quân nói là cần phải cọ sát anh ạ.
Giáo viên cũng vậy. Bản thân nếu như giáo viên nào mà chỉ có đơn thuần mà đến lớp dạy lý thuyết thì cái cách truyền đạt, cách giảng dạy cho đến anh sinh viên, các bạn ấy cũng đã cảm nhận được ngay.
Còn thầy nào, cô nào, giáo viên nào mà ngoài câu chuyện là giờ giảng vẫn phải tham gia các hoạt động tư vấn thiết kế.
Thì cái bài học nó trở nên sinh động. Nó sẽ giúp cho sinh viên là tiệm cận đốt cháy được cái giai đoạn là cái sự bỡ ngỡ từ trong giai đoạn nhà trường ra đến ngoài.
Thưa hai vị khách mời của chương trình, có thể nói rằng qua những gì mà các vị đã chia sẻ trong cuộc trao đổi của chúng ta ngày hôm nay ấy, thì thấy rằng là sau một cái quãng thời gian rất dài, kiến trúc Việt Nam mặc dù là có rất nhiều thách thức khó khăn nhưng cũng đã đạt được những thành tựu mà phải nói rằng rất đáng tự hào.
Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại thì quả thực như là Phó sư tiến sĩ kiến trúc sư Lê Quân và tiến sĩ kiến trúc sư Vương Hải Long đã cho biết thì chúng ta thấy rằng là cái việc hành nghề kiến trúc sư cũng như là việc đào tạo kiến trúc sư ấy, nó đòi hỏi phải đặt ra rất nhiều những cái công tác mà chúng ta phải tiếp tục.
Ví dụ như là có cái sự đầu tư cho nó thỏa đáng đối với công tác đào tạo, phải thay đổi về phương pháp dạy và học.
Làm sao đấy để có.
Sự chuẩn bị tốt nhất cho các sinh viên trường kiến trúc trở thành các kiến trúc sư tương lai mà có thể có những đóng góp tích cực đối với sự phát triển cũng như là đối với nhu cầu của xã hội.
Vâng, tôi nghĩ rằng đó cũng là điều mà xã hội hiện đại đang rất là quan tâm đối với các cơ sở đào tạo kiến trúc sư ở Việt Nam.
Chúng ta đều cùng hy vọng vào điều đó.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.